Công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Trí Thành.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang và Huỳnh Tiến Đạt là con trai của Thành.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, giữa Đạt và Nguyễn Phúc Huy xảy ra mâu thuẫn.
Trên mạng xã hội Facebook từ trước.
Vào ngày 25 tháng 8, khi trong người đã có rượu thì Đạt hay tin bạn gái xảy ra mâu thuẫn.
Với bạn gái của Huy trên mạng xã hội nên Đạt và Huy xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Thành là cha ruột của Đạt cũng ra đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Huy đã bị hai cha con Đạt dùng dao tự chế chém nhiều nhát vào người.
Và bị tử vong sau đó.